Sáng ngày 20 tháng 10 theo giờ Bruxelles, tức chiều tối cùng ngày theo giờ Hà Nội.
Nhân dịp thăm chính thức Vương quốc Đan Mạch, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự.
Buổi đối thoại bàn tròn cấp cao với các doanh nghiệp hàng đầu của Đan Mạch và Việt Nam.
Trong các lĩnh vực tăng trưởng xanh, cảng biển, logistics và công nghệ cao.
Phát biểu tại buổi đối thoại, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh tinh thần hợp tác giữa doanh.
Nghiệp hai nước. Đặc biệt, Thủ tướng đề nghị các doanh nghiệp tích cực hơn nữa trong việc.
Đóng góp các ý tưởng vào việc hoạch định chính sách của Việt Nam, đồng thời phát huy vai trò.
Cầu nối đi đầu thúc đẩy hợp tác hai nước Việt Nam Đan Mạch. Thủ tướng nhấn mạnh.
Chính phủ Việt Nam khuyến khích và tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Đan Mạch đầu tư và mở rộng.
Đầu tư vào Việt Nam, nhất là các lĩnh vực như vận tải biển, đóng tàu, năng lượng tái tạo.
Công nghệ xanh, chăn nuôi, thủy sản, chế biến thực phẩm, công nghệ dược, y tế.
Tại buổi đối thoại, các doanh nghiệp Đan Mạch đề xuất về biện pháp tạo thuận lợi và tăng cường.
Quan hệ hợp tác giữa hai cộng đồng doanh nghiệp, Thủ tướng và lãnh đạo các bộ ngành mong muốn.
Doanh nghiệp Đan Mạch mở rộng hơn nữa các hoạt động đầu tư vào Việt Nam.
Vì Việt Nam là một thị trường lớn, giàu tiềm năng hợp tác kinh doanh.